Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Với tổng vốn đầu tư trên 4,6 tỷ đô la Mỹ.
Đây sẽ là cảng hàng không quốc tế quan trọng của quốc gia và là trung tâm trung chuyển hàng không quốc tế của khu vực.
Thủ tướng yêu cầu các dự án thành phần sẽ chỉ được sử dụng vốn của nhà đầu tư, không bảo lãnh chính phủ.
Sân bay Long Thành được quy hoạch theo 3 giai đoạn đến năm 2040, bao gồm 4 đường cất hạ cánh.
Bốn nhà ga hành khách và các hạng mục phụ trợ, bảo đảm công suất phục vụ 100 triệu hành khách và 5 triệu tấn hàng hóa mỗi năm.